Mặc dù bị tác động của dịch COVID-19, nhưng 5 tháng đầu năm 2020,
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tại các cửa khẩu trên cả nước.
Ước đạt trên 16,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 5 tháng đầu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp thành phố.
Tại các cửa khẩu trên cả nước ước đạt 16 tỷ 962 triệu đô la Mỹ, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, xuất khẩu không tính dầu thô đạt gần 16,3 tỷ đô la Mỹ.
Nếu tính tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của các doanh nghiệp thành phố xuất qua cảng thành phố.
Gồm cả dầu thô trong 5 tháng đầu năm nay cũng đạt gần 15,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, xuất khẩu ở khu vực kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài FDI đạt 10,1 tỷ usd, tăng 8,1.
Còn khu vực kinh tế nhà nước đạt 998 triệu đô la Mỹ, giảm 25,6%.
Khu vực kinh tế ngoài nhà nước đạt 4,3 tỷ usd, giảm 7.